Tết là dịp để trở về, mùa xuân là thời khắc của đoàn viên.
Với những người vì một lý do nào đó mà phải ăn Tết những cái Tết ly hương.
Đặc biệt với những người vì một lỗi lầm trong quá khứ mà phải trả giá và những cái Tết cô đơn, xa gia đình.
Thì sự sum họp đoàn viên trong những ngày đầu xuân mới với họ lại càng có ý nghĩa.
Từ trung tâm thị trấn, chúng tôi về xã Hà Bầu.
Trong những năm qua, Hà Bầu từ một vùng quê nghèo khó đã có nhiều đổi khác.
Bắt đầu từ màu xanh trù phú của những vườn cà phê, vườn hồ tiêu.
Những loại cây đem lại giá trị kinh tế cao cho người dân địa phương.
Trước đây, một số người dân Đắc Hoa do nhận thức chưa đầy đủ.
Đã nghe theo sự xúi giục, bịa đặt Fulro mà gia nhập tổ.
Và bị kết án 7 năm tù giam.
Vậy là gia đình hạnh phúc ngày nào của vợ chồng Thông, Yến đã bị ma túy phá tàn nát.
Tương lai gần như khép lại đối với họ.
Hai đứa con thơ bỗng dưng phải xa mẹ, vắng cha.
Những ngày ở trại giam, anh chị luôn dằn vặt với lỗi lầm của mình.
Và buồn nhất bao giờ cũng là những ngày gần Tết.
Mình thụ án là xa nhà, ở tận Quảng Bình.
Nên chỉ là để nói sự thăm nom của gia đình là không có, không có.
Anh em thì phải nuôi hai con mình rồi, bên ngoài thì xa.
Thực ra mà nói thì cứ đến ngày 25 Tết trở đi là người thân của mọi người.
Đến để thăm nom con em họ.
Mình cảm thấy tủi lắm, cảm thấy cô đơn, cảm thấy tủi lắm.
Buồn, khóc, có thể là khóc.
Để nói mà khóc là khóc có thể là hết nước mắt.
Buồn nhất là cái đêm 30 á.
Cực kỳ buồn vì ngày xưa là đón này pháo hoa này, pháo nổ này.
Rồi sau này thì không có pháo nổ nữa.
Nhưng mà mình vẫn cứ đón cái giao thừa là vui nhất, đầm ấm nhất.
Có cái bánh chưng nóng này.
Ngồi chờ bên bếp lửa để chờ những cái bánh chưng để mẹ nấu cho ăn này.
Hoặc là mình nấu cho con ăn này.
Là con cái là đầm ấm xoay quanh cái bếp lửa.
Chứ đến khi mà ở trong tù thì quá lạnh lẽo luôn.
Có một cái ánh lửa nào cả.
Chúng tôi đã có dịp tiếp xúc với rất nhiều phạm nhân.
Nhắc đến Tết, hầu như ai cũng có cảm xúc giống như chia sẻ của các nhân vật trong chương trình này.
Khi đang có một cuộc sống bình yên, lặng lẽ, người ta không thể nghĩ được phút giây đoàn tụ gia đình lại quý giá đến như vậy.
Chỉ khi không còn nữa mới thấy hụt hẫng, trống trếnh.
Nhất là đối với những người vì lỗi lầm mà mình gây ra đã phải trả giá bằng sự chia cắt với người thân.
Thì sự hụt hẫng ấy lại càng là hố sâu thăm thẳm trong tâm hồn của họ.
Cái thời điểm mà nhớ gia đình nhất thì là vào những lúc mà giao thừa.
Thì nhìn báo bắn pháo hoa qua các cái đài truyền hình.
Cả nước phát lên trên truyền hình thì nhớ nhất là lúc đấy.
Thì trong lúc đấy là gia đình người ta sum họp ở nhà, còn mình thì đang ở trong này.
Đấy, cho nên là buồn nhất và nhớ nhất là lúc đấy.
Tôi nhớ nhất là con nhỏ và bố mẹ.
Cùng các ông bà.
Khi còn ở ngoài xã hội thì cứ đến chiều 30 Tết là gia đình sum họp.
Có về bên ông bà nội bố mẹ sum họp.
Đầm ấm và vui vẻ.
Nhưng hiện nay tôi đã vi phạm pháp luật.
Và trong môi trường này thì cố gắng chấp hành tốt, cải tạo tốt để mong sớm được hưởng lượng khoan hồng của Đảng và Nhà nước.
Để sớm trở về với gia đình, xã hội.
Đoàn tụ cùng gia đình.
Tết trong quan niệm của người Việt có một ý nghĩa thiêng liêng là thời gian để cả gia đình nghỉ ngơi, quần tụ bên nhau.
Là dịp để con cái bày tỏ chữ hiếu, chúc phúc cho cha mẹ.
Cũng là dịp để cha mẹ thể hiện tình yêu thương với các con, dù là kẻ tội đồ thì vào thời điểm chuyển giao giữa năm cũ và năm mới, cũng như một lẽ tự nhiên, lòng họ cũng hướng về gia đình của mình.
Bởi vậy, Tết có lẽ là thời khắc khiến những phạm nhân cảm thấy cô đơn nhất.
Nỗi cô đơn ấy sẽ thấm thía theo họ suốt cả cuộc đời, để sau này trở về, họ biết quý trọng hơn những cái Tết sum họp bên gia đình của mình. Quay trở lại với câu chuyện của ông Giana ở xã Hải Bầu, huyện Đắk Hoa, tỉnh Gia Lai. Năm nay, cà phê được mùa, ông bà cũng có được thu.
hơn bao giờ hết ông đã hiểu rõ nỗi đau và cái giá phải trả cho niềm tin mù quáng của mình sau những mùa xuân cô đơn
Hơn bao giờ hết, ông đã hiểu rõ nỗi đau và cái giá phải trả cho niềm tin mù quáng của mình sau những mùa xuân cô đơn.
hơn bao giờ hết ông đã hiểu rõ nỗi đau và cái giá phải trả cho niềm tin mùa xuân cô đơn
Ông Giana có ba người con.
Có người con đầu của ông là giáo viên đã lập gia đình ra ở riêng.
Hai người con trai sau ở nhà chăm lo làm kinh tế với bố mẹ.
Đây là năm thứ tư khi ông được chấp hành án trở về địa phương làm ăn sinh sống.
Con cái ông Phương trưởng thành, kinh tế cũng đã ổn.
Vậy là lại thêm một mùa xuân nữa, ông Giana được cùng vợ con đón một năm mới quây quần bên nhau.
Cái đủ nhất là cái Tết trong gia đình đầm ấm là hạnh phúc, đó là hạnh phúc nhất con người Việt Nam.
Bởi vì con người Việt Nam là cần phải có sự sum vầy. Tết là cái ngày sum vầy của gia đình.
Sau thời gian lạc lối, giờ đây niềm tin vào chính quyền, vào chế độ chính sách của Đảng và Nhà nước đã giúp ông và gia đình yên tâm lao động, sinh sống và phát triển kinh tế.
Vậy là sau bao sóng gió của cuộc đời, ông Giana bây giờ lại trở về với cuộc sống bình dị nơi vùng cao nguyên đất đỏ.
Danh xưng một thời từ trưởng Fulro Gia Lai giờ chỉ còn là vùng ký ức mờ ảo, thứ mà ông muốn quên đi.
Bởi gắn liền với nó.
Là những tháng ngày trôi lủi nơi rừng sâu, phập phồng nghĩ về tương lai, về gia đình, vợ con ở nhà.
Ai đã từng đi qua lỗi lầm, đã từng phải chia cắt người thân, có lẽ cũng đều biết trân trọng hơn ý nghĩa của cuộc sống.
Và giá trị của sự sum họp gia đình.
Vợ chồng anh Thông, chị Yến cũng vậy.
Ngày về, cả hai đều mất phương hướng khi không có một mái nhà, không một chút vốn liếng trong tay.
Và niềm tin và hy vọng duy nhất của họ khi ấy là hai đứa con và việc anh Thông đã hoàn toàn cai được ma túy trong trại giam.
Người thân trong gia đình đã đóng góp, giúp đỡ vợ chồng anh chị có chút tiền để làm ăn.
Đặc biệt, chính quyền địa phương, công an, Hội Phụ nữ phường Quang Tiến.
đã tạo điều kiện cho anh chị vay 20 triệu đồng.
Một người quen của anh cảm thương cho hoàn cảnh của anh chị nên đã nhượng lại cửa hàng kinh doanh ga để họ làm lại cuộc đời.
Trong một cái quá trình mình chồng nghiện ngập ấy thì là bạn bè chủ yếu là bạn bè toàn cái thế hệ nghiện ngập, rồi là giang hồ, rồi là bụi đời.
Lúc anh về thì.
Xảy ra bao nhiêu cái chuyện, ví dụ như là.
Đang nửa đêm tôi đang ngủ thì nghe tiếng cãi vã này, rồi nghe tiếng đấm đá này.
Tỉnh dậy đi ra sân thì thấy anh đang còn đánh cái bọn kia.
Tức là từ chối bằng cách nói, rồi từ chối bằng cách là.
Thậm chí là đánh đập họ nữa để họ không được phép đến nhà.
Tức là có nhiều người người ta đến người ta đặt thẳng vấn đề là thôi bây giờ anh chị về rồi á.
Đang còn trong lúc khó khăn này thì.
Cung cấp hàng cho các anh chị để anh chị làm ăn, để anh chị nuôi con.
Nhưng mà thực ra mà nói là.
Cuộc sống thì vô cùng khó khăn nhưng mà.
Nghĩ là đủ rồi.
Quá đủ rồi.
Bản lĩnh của anh thì.
Thực ra mà nói là lúc đấy là.
Tôi phải nể phục anh ở cái chỗ đấy.
Cho nên tôi nghĩ là nếu như chồng mình đã cố gắng được á.
Thì tại sao mình lại không cố gắng được?
Tại sao mình lại không?
Vượt qua được những cái giai đoạn khó khăn này.
Nhờ tháo vát và biết cách chắt chiu.
Sau 2 năm vay vốn, anh chị đã hoàn trả được cả gốc lẫn lãi.
Dần dần đã tích góp được cả tiền bạc để tiếp tục nuôi dạy con cái.
Sau năm 2012, hai vợ chồng đã xây dựng được một ngôi nhà tươm tất trên mảnh đất mà cha mẹ để lại.
Hai con của anh chị giờ đã trưởng thành, ngoan ngoãn, công việc làm ăn khấm khá.
Không những thế, anh còn được chính quyền và bà con nhân dân tin tưởng.
Tín nhiệm đưa anh tham gia tổ chức bảo vệ dân phố.
Cùng với tổ bảo vệ dân phố, anh đã bắt được gần chục vụ trộm cắp.
Và trực tiếp bắt một vụ mua bán trái phép ma túy trên địa bàn của khu phố.
Hai vợ chồng cùng đi tù trở về địa phương thì chúng tôi rất tâm huyết để giúp đỡ anh chị.

Khi triển khai thì gặp rất nhiều khó khăn trong việc vận động anh chị tham gia các hoạt động được phong trào.
Tại vì họ rất tự ti mặc cảm.
Nhưng chúng tôi đã làm họ nhận thức ra vấn đề và họ đã có nhiều cái chuyển biến rất tích cực.
Và hiện nay thì vợ chồng anh chị đã có công ăn việc làm ổn định, con cái học hành tốt và có nghề nghiệp.